Thưa quý vị, dù bão Talim đổi hướng di chuyển lệch lên phía Bắc, mức độ ảnh hưởng của bão đến đất liền nước ta vì thế cũng giảm bớt.
Tuy nhiên, cơ quan khí tượng thì vẫn khuyến cáo người dân không chủ quan bởi sóng biển thì vẫn ở mức cao và khả năng lũ quét sạt lở đất thì vẫn hiện hữu.
Theo đó, vào chiều nay 18 tháng 7, cơ quan khí tượng cảnh báo nguy cơ xảy ra ngập úng ở khu vực trũng thấp.
Tại khu vực ven biển cửa sông, sạt lở bờ biển do tác động kết hợp của triều cường, sóng lớn và nước dâng do bão.
Từ đêm qua 17 tháng 7 đến ngày 19 tháng 7, ở khu vực Đông Bắc, Việt Bắc, Tây Bắc, vùng đồng bằng Bắc Bộ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm, cục bộ có nơi trên 400 mm.
Khu vực Tây Bắc, vùng Đông Bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa to gây ngập úng ở đô thị.
Cảnh báo nguy cơ cao lũ quét, sạt lở đất xảy ra ở các tỉnh vùng núi.
Du phía Bắc, đặc biệt là các tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hà Giang, Lào Cai, Thái Nguyên và Thanh Hóa.
Nguy cơ xảy ra ngập lụt cục bộ tại khu đô thị, đặc biệt là ở các tỉnh, thành phố như Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Giang, Cao Bằng, Hà Giang và Thái Nguyên.